Quý vị thân mến, Bắc Bộ đêm và sáng sớm trời rét đậm chỉ vào khoảng 12 độ C.
Cho đến trưa và chiều thì trời sẽ ấm hơn nhiều, ở khoảng 22 đến 24 độ C.
Và trước khi ra khỏi nhà thì quý vị và các bạn đừng quên là tắt các thiết bị điện, thiết bị sưởi ấm trong gia đình.
Không khí hanh khô thì rất cần đề phòng các nguy cơ về cháy nổ.
Vâng, nhắc đến vấn đề này thì thêm một điều lưu ý với người dân tại vùng núi mà vẫn còn sử dụng than củi để sưởi ấm trong nhà.
Thì đã có nhiều vụ việc đáng tiếc xảy ra do ngạt khí, thậm chí là hỏa hoạn.
Vâng, Trung Bộ vào ngày hôm nay thì nhiều nơi tạnh ráo, chỉ có Huế, Quy Nhơn, Đà Nẵng dự báo là sẽ có mưa rào bất chợt.
Trong khi đó tại Nam Bộ thì nắng nóng cả ngày với mức nhiệt ở ngưỡng là 32.